các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cả thế giới vẫn đang vô cùng bất ngờ trước sự xuất hiện đột ngột và mức độ cảnh báo nguy hiểm của biến chủng COVID-19 mới.
Với tốc độ lây nhiễm hiện tại của biến thể này, Việt Nam có lẽ cũng không nằm ngoài phạm vi lây lan trong thời gian tới.
Chính vì vậy, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có những chỉ đạo về phương án đối phó với biến thể Omicron này.
Văn phòng Chính phủ đã có công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
về việc kiểm soát biến thể mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Công văn nêu rõ.
Trên thế giới đã ghi nhận biến thể mới Omicron của virus SARS-CoV-2 và đang lây lan nhanh ra nhiều nước trên thế giới.
Để chủ động kiểm soát phòng chống dịch bệnh, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế.
Chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do thể mới Omicron gây ra.
Thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về biến thể này.
Trên cơ sở đó, đề xuất các phương án, biện pháp phòng chống dịch kịp thời, phù hợp, hiệu quả với diễn biến tình hình dịch.
Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và các bộ cơ quan liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường kiểm soát người đến và đi qua các nước.
Đã phát hiện ca bệnh nhiễm thể mới Omicron nhập cảnh vào Việt Nam.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến thể này vào nước ta.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng trong việc phòng dịch, Bộ Y tế cũng đã lên phương án phòng dịch.
Trước diễn biến nhanh và phức tạp của biến thể mới Omicron.
Trước sự đe dọa của biến thể mới Omicron của virus SARS-CoV-2, Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương.
Chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Cụ thể, chi tiết, khả thi và đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười.
Cần bám sát quan điểm tiếp cận toàn dân, lấy người dân và doanh nghiệp làm chủ thể, trung tâm.
Và lấy cấp cơ sở làm nền tảng trong phòng chống dịch.
Chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch.
Không để lây lan bùng phát rộng, đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế.
Tránh lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly, khu phong tỏa.
Liên quan đến biến thể này, Bộ Y tế cho biết ngày 25 tháng 11 năm 2021.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã thông báo ghi nhận biến thể mới đáng lo ngại của virus SARS-CoV-2.
Được gọi là Omicron B11529, được phát hiện tại một số quốc gia Nam châu Phi như Nam Phi, Botswana.
Theo các nhà khoa học, biến thể Omicron được phát hiện lần đầu ở Botswana ngày 24 tháng 11 năm 2021.
Và có tới 32 đột biến ở protein gai, là biến thể nhiều đột biến nhất của virus SARS-CoV-2.
Và được dự báo có thể lây lan nhanh hơn, nguy cơ tái nhiễm cao hơn các biến thể khác.
Biến thể Omicron có thể lây lan nhanh hơn 500% biến thể Delta.
Đến ngày 29 tháng 11, Việt Nam chưa ghi nhận biến thể này.
Để chủ động ứng phó và kiểm soát tình hình dịch COVID-19 trong nước và đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập.
Và lây lan của biến thể mới Omicron vào nước ta từ các quốc gia đã ghi nhận và lây lan biến thể mới.
Ngày 28 tháng 11, Bộ Y tế đã đề xuất chính phủ xem xét.
Chỉ đạo tạm dừng tổ chức các chuyến bay quốc tế đến và đi từ các quốc gia Nam Phi, Botswana.
Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho, Mozambique và tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến.
Đi từ các quốc gia trên. Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám sát dịch COVID-19.
Nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch COVID-19.
Yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur chủ động thực hiện giải trình tự gen các trường hợp nghi ngờ.
Nhiễm biến thể mới, đặc biệt là những trường hợp có tiền sử dịch tễ về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Kính, nguyên giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Việt Nam cho biết, đến nay, những điều thế giới biết về biến thể Omicron còn.
Rất ít, chủ yếu ghi nhận ở các nước Nam châu Phi. Chúng ta thấy nó có nhiều đột biến hơn rất nhiều.
So với biến thể Delta, nhưng chưa có dữ liệu về dịch tễ, khả năng lây lan cũng như độc lực của virus.
Virus luôn luôn đột biến, vì thế tuân thủ 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách.
Không tập trung và khai báo y tế là quan trọng nhất.
Bên cạnh đó là vấn đề tiêm vaccine phòng COVID-19, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Kính nhấn mạnh.
Cũng theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Kính, cả thế giới hiện nay tập trung vào protein.
Gai của virus hay spike protein. Tất cả các biện pháp phòng chống đều tập trung vào spike này.
Từ sản xuất các sinh phẩm để xét nghiệm đến các thuốc, đặc biệt là các thuốc kháng thể đơn dòng.
Để trung hòa nó. Việc sản xuất vaccine cũng tập trung vào gai này. Đồng quan điểm về tuân thủ 5K.
Một chuyên gia dịch tễ khác nhấn mạnh.
Trong lúc này, luôn luôn phải nâng cao cảnh giác, hạn chế tụ tập đông người, hoạt động đông người.
Không cần thiết càng tốt. Đặc biệt, thực hiện tốt 5K, nếu biến thể này xâm nhập thì thực hiện tốt 5K.
Có thể hạn chế được nguy cơ lây lan dịch. Để đảm bảo tỷ lệ tử vong vì COVID-19 giảm.
Dù số F0 trong cộng đồng tăng, bên cạnh vaccine và 5K, thuốc điều trị kháng virus cũng đóng vai.
Trò quan trọng. Vậy thuốc điều trị COVID-19 có hiệu quả với biến thể mới của virus? Hãy cùng.
Chúng tôi theo dõi câu trả lời ngay sau đây.
Gần 250.000 liều thuốc kháng virus Molnupiravir đã được sử dụng trên cả nước, trong đó tỷ lệ.
Người bệnh âm tính sau khi sử dụng Molnupiravir sau 5 ngày đạt 72 đến 93%. Thuốc cũng giúp giảm tỷ lệ tử.
Vong 50%. Đây là kết quả đánh giá sơ bộ việc triển khai thuốc kháng virus Molnupiravir với.
Bệnh nhân COVID-19 tại các địa phương của Việt Nam. Trở lại bình thường mới với nhiều hoạt động được.
Nới lỏng, các địa phương phải chấp nhận có thể có F trong cộng đồng và số ca F có thể tăng.
Nhưng phải giảm thiểu tối đa tử vong. Bên cạnh tăng cường bao phủ vaccine và thực hiện 5K để.
Kiểm soát số F trong cộng đồng, thì thuốc điều trị cho bệnh nhân nhẹ COVID-19 thể nhẹ hoặc không.
Triệu chứng như Molnupiravir sẽ là công cụ hữu hiệu cho mục tiêu kiểm soát dịch hiện nay.
Covid-19 là dịch bệnh mới, luôn có sự thay đổi và biến chủng mới. Do đó đến nay, Việt Nam đã xây.
Dựng phiên bản thứ 7 về hướng dẫn điều trị COVID-19 với rất nhiều cập nhật bổ sung cho phù hợp.
Đồng thời, Bộ cũng đưa ra nhiều thuốc mới.
Vào điều trị. Thuốc sử dụng theo đường uống tiện lợi là giải pháp tốt để triển khai điều.
Trị diện rộng trong cộng đồng, vượt trội hơn hẳn so với các thuốc dạng tiêm hiện hành. Tính hiệu.
Quả trên lâm sàng tương đối, tính an toàn cao với tỷ lệ biến cố bất lợi thấp, giảm đáng kể tỷ lệ.
Chuyển nặng, chuyển tầng điều trị và tử vong. Chương trình điều trị có kiểm soát giúp giảm.
Gánh nặng cho ngành y tế vì giúp giảm số bệnh nhân cần điều trị tích cực hoặc thở máy.
Các nhà nghiên cứu trên thế giới đã chỉ ra Molnupiravir giúp giảm một nửa nguy cơ nhập viện.
Của bệnh nhân COVID-19, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung nói. Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn diễn.
Biến khó lường, các chuyên gia nhận định tới đây số ca mắc mới có thể gia tăng do có sự di chuyển.
Từ vùng có dịch và ngược lại. Đặc biệt, giới chuyên gia cũng đặt câu hỏi việc virus biến đổi.
Liên tục thì liệu thuốc điều trị COVID-19 có làm thay đổi cuộc chiến với COVID-19?
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung.
Dựa trên những cơ sở khoa học và thực tiễn để thích ứng linh hoạt với trạng thái bình thường.
Mới là giải pháp mà các quốc gia trên thế giới lựa chọn. Đó là chấp nhận sống chung với virus.
SARS-CoV-2 và coi nó là một loại bệnh đặc hữu như cúm mùa. Mục tiêu về mặt y tế là kiểm soát dịch.
Bệnh chứ không để cho dịch bệnh kiểm soát mình. Cụ thể là chấp nhận có F0 ở trong cộng đồng nhưng.
Không thể ảnh hưởng đến đời sống xã hội, tức là phải đảm bảo ba không. Không nhiễm, thực hiện vaccine cộng 5K.
Nếu nhiễm thì không chuyển nặng, nếu có chuyển nặng thì không tử vong. Các chuyên gia cho rằng.
Đến thời điểm này, vaccine vẫn là công cụ hữu hiệu số 1 bởi nó có thể giảm khả năng mắc và giảm.
Khả năng chuyển nặng và không tử vong. Công cụ số 2 là vấn đề dự phòng, thì ý thức của người dân.
Vẫn là tuân thủ 5K, trong đó quan trọng nhất là khẩu trang và khoảng cách. Mục tiêu thứ ba, nếu mắc.
Thì không chuyển nặng, đồng thời đảm bảo không tử vong thì thuốc kháng virus mà Việt Nam đang tiếp.
Cận có vai trò rất quan trọng.
Liên quan đến vụ nam sinh ở Bắc Giang tử vong sau khi tiêm vaccine, đại diện công ty Pfizer đã lên tiếng về sự việc này.
Hội đồng chuyên môn Sở Y tế Bắc Giang kết luận nam sinh 16 tuổi bị phản vệ độ 4.
Cơ thể phản ứng quá mức với vaccine COVID-19 nên rơi vào tình trạng nặng rồi tử vong.
Nguyên nhân nam sinh trường Trung học phổ thông Sơn Động số 2 tử vong sau tiêm vaccine Pfizer được.
Sở Y tế Bắc Giang công bố chiều ngày 29 tháng 11. Hội đồng chuyên môn Sở Y tế Bắc Giang đã phân tích các yếu tố.
Dựa trên báo cáo điều tra, hồ sơ bệnh án, giấy tờ lưu có liên quan, kết luận nguyên nhân nam sinh diễn.
Biến nặng là phản vệ độ 3 do phản ứng quá mẫn của cơ thể với vaccine COVID-19 Pfizer, loại trừ nguyên.
Nhân do chất lượng vaccine, thực hành tiêm chủng. Đại diện công ty Pfizer tại Việt Nam cho biết đã.
Được thông tin về các trường hợp tác dụng bất lợi ở Bắc Giang và Hà Nội. Chúng tôi theo dõi rất chặt.
Chẽ tất cả báo cáo về các phản ứng bất lợi, bao gồm cả nghiêm trọng và không nghiêm trọng.
Sau khi tiêm chủng và thu thập những thông tin liên quan để chia sẻ với cơ quan quản lý địa phương.
Và toàn cầu, đại diện Pfizer Việt Nam chia sẻ. Người này cũng cho hay dựa trên các giám sát và.
Đánh giá an toàn đang được thực hiện bởi Pfizer BioNTech, đối tác của Pfizer và các cơ.
Quan y tế, vaccine Comirnaty, tên vaccine của Pfizer, cho thấy lợi ích đem lại vượt trội hơn nguy cơ có thể xảy ra.
Trên thông tin kê đơn có cảnh báo rõ ràng phải luôn sẵn sàng phương án theo dõi sau tiêm và xử.
Trí, điều trị thích hợp trong trường hợp xảy ra các phản ứng phản vệ hiếm gặp.
Việt Nam đang trong chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo lộ trình từ lớn đến nhỏ, hạ dần độ tuổi, tùy tình hình dịch của địa phương và nguồn cung.
Vaccine. Vaccine được Bộ Y tế cho phép sử dụng cho trẻ là của Pfizer và Moderna. Tuy nhiên,
Hiện nguồn cung Moderna thiếu, chủ yếu tiêm cho trẻ bằng vaccine Pfizer.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc mới, tử vong tăng và bệnh nhân nhập viện cao hơn xuất viện. Với tình hình.
như hiện nay liệu tp hcm có thể tiêm cho trẻ bằng vắc xin pfizer
Có đang kiểm soát được dịch hay không.
Tăng nhưng Thành phố Hồ Chí Minh vẫn kiểm soát được dịch. Thông tin được ông Phạm Đức Hải.
Phó Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tp Hồ Chí Minh nói tại buổi họp báo về công tác phòng chống dịch trên.
Theo ông Hải, trong thời gian qua có 4 vấn đề đặt ra đối với công tác chống dịch của Tp hcm.
Cụ thể là số ca mắc mới còn cao, trên dưới 1.500 ca mỗi ngày, số ca tử vong vẫn cao.
Trung bình mỗi ngày khoảng 65 ca và số ca nhập viện luôn cao.
Hơn số ca xuất viện.
Ba vấn đề trên cùng với biến thể Omicron xuất hiện trên thế giới.
Đã gây thêm tâm lý lo lắng cho người dân.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang kiểm soát được dịch bệnh.
Trong nhiều tuần liên tiếp, cấp độ dịch trên địa bàn vẫn ở mức 2 màu vàng.
Thành phố đã chuẩn bị đầy đủ kịch bản để xử lý tình huống.
Khi ca mắc mới tăng cao, ông Hải nói.
Phó Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tp hcm đề nghị người dân.
Không hoang mang nhưng tránh chủ quan lơ là và phải thực hiện tốt nhất.
Quy định của ngành y tế, đặc biệt là 5K.
Người dân cố gắng thay đổi những thói quen sở thích của mình.
Đeo khẩu trang, khử khuẩn thường xuyên hơn, giảm thói quen tụ tập la cà.
Hạn chế ngồi khoảng cách gần.
Bởi đây là những yếu tố dẫn đến nguy cơ ca mắc mới cao.
Khiến nguy cơ tử vong cao.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi bệnh viện tại tp hcm có đang quá tải hay không?
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế thành phố cho biết.
Số nhập viện ở tầng 2, tầng 3 đang thấp hơn tổng số giường hiện có.
Thành phố đang cố gắng để không để tình trạng quá tải xảy ra.
Thời gian qua, thành phố đã có nhiều biện pháp hỗ trợ can thiệp.
Sao cho chăm sóc F tốt, giảm tỷ lệ tử vong.
Quay trở lại với những tin tức về biến thể mới Omicron.
Biến thể này thực sự đã gây ra xáo trộn trên diện rộng.
Và khiến các nhà khoa học phải chạy đua với thời gian để tìm hiểu về nó.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến thể Omicron.
B11529 có thể lây lan rộng, gây ra nguy cơ rất cao trên toàn cầu.
Và dẫn đến hậu quả nghiêm trọng ở một số khu vực.
WHO cũng khuyến cáo các nước thành viên tăng cường giám sát và giải trình tự gen.
Để hiểu rõ hơn về các biến thể đang lây lan, trong đó có Omicron.
Các nhà khoa học Nam Phi xác định được biến thể này đầu tuần trước.
Thông tin được báo cáo lên WHO ngày 24 tháng 11, theo BBC.
Đến hôm 26 tháng 11, biến thể B.1.1.529 chính thức được đặt tên là.
Omicron và đưa vào danh sách đáng lo ngại.
Chưa biến thể nào gây nên báo động nhanh như vậy kể từ khi được xác định.
Việc phát hiện Omicron cho thấy cuộc chiến chống COVID-19 của thế giới.
Đã bước vào giai đoạn mới.
Omicron đã gây xáo trộn trên diện rộng.
Giá cổ phiếu, giá dầu và trái phiếu chính phủ đối mặt nguy cơ lao dốc.
Sau khi nhà đầu tư nhận ra rằng sự xuất hiện của biến thể này.
Có thể cản trở quá trình quay lại bình thường của các nước trên thế giới.
Biến thể này cũng gây ra báo động trên toàn cầu.
Chỉ trong một tuần.
Một loạt các nước như Mỹ, Canada, Úc, Anh, Qatar, Hà Lan, Indonesia.
Ả Rập Xê Út, Singapore, Thái Lan đã cấm chuyến bay từ Nam Phi.
Và các nước lân cận gồm Namibia, Zimbabwe, Botswana, Angola, Mozambique.
Điều này đã dẫn đến một cuộc tháo chạy khỏi Nam Phi trước khi lệnh cấm có hiệu lực.
Israel và Nhật Bản còn mạnh tay hơn khi cấm toàn bộ khách quốc tế nhập cảnh.
AFP đưa tin.
Biến thể Omicron cũng khiến Philippines và Úc phải xem xét lại kế hoạch mở cửa du lịch của mình.
Anh đã quyết định áp đặt lại quy định bắt buộc đeo khẩu trang ở nơi công cộng từ ngày 30 tháng 11.
Theo CNN, tính đến ngày 29 tháng 11, các ca nhiễm biến thể Omicron đã được ghi nhận.
Ở ít nhất 14 quốc gia và vùng lãnh thổ, bao gồm Nam Phi, Botswana, Canada, Úc, Hà Lan.
Anh, Đức, Israel, Ý, Cộng hòa Séc và Hồng Kông.
Trong đó, hai ca mắc biến thể Omicron.
Canada báo cáo ngày 28 tháng 11 là trường hợp đầu tiên tại Bắc Mỹ.
Tờ South China Morning Post đưa tin các nhà nghiên cứu Ý mới đây công bố hình ảnh đầu tiên.
Của biến thể Omicron cho thấy nó mang 43 đột biến trên protein gai.
Cao hơn rất nhiều so với biến thể Delta chỉ có 18 đột biến trên protein gai.
Các đột biến tập trung nhiều ở khu vực virus tiếp xúc với tế bào của con người.
Song vẫn còn nhiều thông tin chúng ta chưa biết rõ về biến thể Omicron.
trong đó các nhà nghiên cứu ý mới đây công bố hình ảnh đầu tiên của biến thể omicron cho thấy nó mang bốn mươi ba đột biến trên protein gai

Cũng nhấn mạnh việc phải thực hiện nghiêm nghiên cứu để xác định khả năng lây lan và độc lực của Omicron.
Giai đoạn tiếp theo trong cuộc chiến chống COVID-19 sẽ được định hình bằng tính chất của 43 đột biến trên.
Để đưa ra kết luận chắc chắn về điều này, các nhà khoa học sẽ mất nhiều tuần.
Theo báo The Guardian, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen.
Ngày 28 tháng 11 cho biết các chính phủ đang phải chạy đua với thời gian để hiểu rõ về Omicron.
Bà Ursula von der Leyen cũng lưu ý rằng các nhà sản xuất vaccine cần từ 2 đến 3 tuần để kiểm tra các đột biến.
Dù hướng đi của đại dịch có thể thay đổi như thế nào đi nữa, các chuyên gia đều nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường chủng ngừa.
Trong lúc các nhà sản xuất vaccine thử nghiệm hiệu quả của mũi tiêm trước biến thể Omicron.
NBC dẫn lời bác sĩ Anthony Fauci, cố vấn chống COVID-19.
Của Nhà Trắng cho biết đây là lúc những người chưa chủng ngừa đi tiêm vaccine và những người đã tiêm vaccine đi tiêm nhắc lại.
Mặc dù Omicron được xếp vào nhóm biến chủng đáng lo ngại, các chuyên gia cho rằng không nên quá hoảng sợ trước chủng virus mới này.
Vì hiện tại vẫn là quá sớm để kết luận mức độ nguy hiểm của biến thể mới này. Và thế giới có đang sợ hãi Khi chúng tôi vẫn đang nghiên cứu.
Tuy nhiên, bà cũng lưu ý rằng nghiên cứu về biến chủng Omicron vẫn đang trong giai đoạn đầu và tính đến ngày 28 tháng 11.
Chỉ có 24% người dân Nam Phi được tiêm chủng đầy đủ.
Giáo sư Dror Muvares, trưởng khoa virus corona tại Bệnh viện Đại học Hadassah and Korem, Israel.
Cho biết các báo cáo sơ bộ về tình trạng lâm sàng của những người bị nhiễm biến chủng mới rất khả quan.
Nếu tình hình tiếp tục diễn biến theo hướng này, Omicron có thể là một biến chủng tương đối nhẹ so với biến chủng Delta.
Và nghịch lý là nếu vẫn tiếp diễn như vậy, biến chủng này sẽ dẫn đến tỷ lệ lây nhiễm thấp hơn và sẽ dễ dàng đối phó hơn trên toàn cầu. Giáo sư.
Biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu ở khu vực phía Nam châu Phi từ giữa tháng 11.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy Omicron chứa đến 50 đột biến.
Trong đó có 32 đột biến trên protein gai, gấp đôi số đột biến của chủng Delta.
Chuyên gia Samiran Panda, trưởng khoa dịch tễ học và bệnh truyền nhiễm của Hội đồng Nghiên cứu Y học Ấn Độ cho biết.
Những thay đổi về cấu trúc của virus mà thế giới đã phát hiện với biến chủng Omicron.
Không nhất thiết làm thay đổi chức năng đáng lo ngại nào.
Nó có thể không gây chết người hoặc khiến cho bệnh nặng hơn.
Nhưng tới thời điểm này không có dữ liệu như vậy và tất nhiên chúng ta vẫn phải chờ xem.
Không cần thiết phải hoảng loạn, mọi người dân nên tập trung vào tiêm chủng đầy đủ vaccine ngừa covid mười chín.
Và đảm bảo tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Nếu phần lớn dân số được tiêm đủ hai liều vaccine, đó sẽ là bước tiến lớn về y tế công cộng.
Ngoài ra, cũng cần củng cố việc tẩm soát, giải trình tự gen virus với du khách quốc tế.
Chuyên gia Pradhan nói.
Ông nhấn mạnh du khách quốc tế cần được xét nghiệm và giám sát chặt bởi virus mang biến chủng mới.
Có thể xâm nhập theo dòng người di chuyển toàn cầu.
Nhiều nước đã xuất hiện biến chủng Omicron, nhưng số ca vẫn rất ít.
Tôi chưa thể nói rằng Omicron lây lan mạnh hơn.
Chúng ta cần đánh giá một cách thận trọng và thời gian sẽ làm sáng tỏ.
Các chuyên gia Nam Phi cũng cho rằng hầu hết các ca nhiễm Omicron có triệu chứng không nghiêm trọng.
Vì vậy, người dân không nên hoảng sợ nhưng vẫn cần thận trọng khi còn quá ít dữ liệu về biến chủng này.
Người dân được khuyến cáo nên chủ động thực hiện các biện pháp bảo vệ.
Đặc biệt nhấn mạnh sự cần thiết của tiêm chủng vaccine.
Biến thể mới Omicron có thể kéo theo một làn sóng lây nhiễm mạnh ở Nam Phi những ngày tới.
Giữa lúc giới khoa học cần thêm thời gian để giải mã biến chủng siêu đột biến này của SARS-CoV-2.
Theo số liệu của giới chức Nam Phi, nước này ghi nhận hơn 2.800 ca COVID-19 mới trong ngày 28 tháng 11.
Tăng mạnh so với trung bình 500 ca tuần trước và 275 ca trên một ngày tuần trước đó.
Số ca COVID-19 ở Nam Phi có xu hướng tăng nhanh những ngày gần đây.
Trong bối cảnh giới chức nước này báo cáo sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Một số chuyên gia cho rằng Omicron là nguyên nhân chính dẫn đến làn sóng lây nhiễm mới ở Nam Phi.
Và số ca lây nhiễm có thể còn tăng mạnh hơn nữa trong thời gian tới.
Chúng tôi cho rằng biến chủng này có khả năng lây lan cao hơn, do vậy số ca nhiễm sẽ tăng lên rất nhanh.
Tiến sĩ Salim Abdool Karim, một chuyên gia dịch tễ hàng đầu.
Cảnh báo tại cuộc họp báo ngày 29 tháng 11 của Bộ Y tế.
Chuyên gia này dự đoán số ca COVID-19 mới trong ngày của Nam Phi sẽ vượt 10.000 ca ngay trong tuần này.
Chúng ta sẽ sớm nhận thấy hệ thống y tế quá tải trong khoảng 2 đến 3 tuần nữa, ông Karim cảnh báo.
Các nhà khoa học của Nam Phi công bố sự xuất hiện của Omicron và cho rằng biến chủng đột biến.
Nhiều bất thường này là thủ phạm khiến số ca COVID-19 ở nước này tăng nhanh.
Số bệnh nhân COVID-19 nhập viện ở Nam Phi đã tăng hơn hai lần trong tháng qua ở Gauteng.
Tỉnh đông dân nhất của Nam Phi.
Và cũng là tâm dịch hiện nay ở đây.
Theo giới chức y tế, Gauteng đã bước vào làn sóng COVID-19 thứ tư và làn sóng này được dự đoán.
Sẽ lan ra cả Nam Phi vào cuối năm nay.
Đến nay, Nam Phi đã ghi nhận tổng cộng 2,9 triệu ca mắc COVID-19 và gần 90.000 ca tử vong.
Giới chức nước này khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác, nhanh chóng tiêm chủng.
Nhưng không cần phải hoảng loạn vì Omicron.
Omicron xuất hiện lần đầu tiên tại châu Phi vào giữa tháng này.
Theo kết quả giải trình tự gen.
Omicron chứa khoảng 50 triệu đột biến, trong đó có 32 đột biến trên protein gai.
Điều này làm dấy lên lo ngại về nguy cơ nó khiến virus tăng mức độ lây lan.
Kháng kháng thể, giảm hiệu quả của vaccine.
Omicron có số lượng đột biến cao chưa từng thấy.
Trong đó có một số đột biến đáng lo ngại vì chúng có khả năng tác động đến quỹ đạo của đại dịch.
Rủi ro toàn cầu liên quan đến biến thể mới được đánh giá là rất cao.
Có thể có thêm các làn sóng COVID-19 trong tương lai và có thể gây hậu quả nghiêm trọng.
về các phát triển
Cho biết. WHO kêu gọi các nước đẩy mạnh tiêm chủng vaccine cho các nhóm ưu tiên.
Theo WHO, đến nay chưa ghi nhận ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Nhưng cần nghiên cứu thêm để đánh giá khả năng kháng vaccine hay né miễn dịch của biến thể này.
WHO cho biết thêm, Delta hiện vẫn là biến thể trội toàn cầu. Thưa quý vị,
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.